Trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Công an có thư khen gửi Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị cá nhân đã kịp thời cứu 4 nạn nhân ra khỏi đám cháy xảy ra tại số nhà 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nội dung thư khen nêu rõ.
Khoảng gần 1 giờ ngày 18 tháng 7 năm 2022, xảy ra vụ cháy lớn tại số nhà 378 Phúc Tân, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàn Kiếm đã điều động một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy, đồng thời xin chi viện hai xe chữa cháy của Công an quận Ba Đình.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Khi đến nơi, đám cháy đã bao trùm toàn bộ diện tích tầng 1, đồng thời phát hiện có 4 người mắc kẹt trong nhà đã di chuyển lên khu vực tầng mái của ngôi nhà.
Các tầng của ngôi nhà có nhiều khói khí độc, nếu không được cứu nạn và di chuyển ra bên ngoài sẽ có nguy cơ dẫn đến tử vong.
Trước tình huống trên, đồng chí Hoàng Trung Kiên, Phó trưởng Công an quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy triển khai phương án, nhanh chóng tổ chức tìm kiếm, giải cứu các nạn nhân mắc kẹt.
trước tình huống trên đồng chí hoàng trung kiên phó trưởng công an quận hoàn kiếm đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy triển khai phương án nhanh chóng tìm kiếm giải cứu các nạn nhân mắc kẹt
trước tình huống trên đồng chí hoàng trung kiên đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát phòng cháy triển khai phương án nhanh chóng tìm kiếm các nạn nhân mắc kẹt